Ngày 23 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ hiến tặng thành quả sưu tầm, nghiên cứu di sản văn hóa phi vật thể của nhà nghiên cứu Nguyễn Hải Liên tặng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam lưu giữ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng cho rằng xuyên suốt chiều dài lịch sử, trải qua hàng ngàn năm văn hiến, văn hóa được coi là một sức mạnh nền tảng trong xây dựng khối đoàn kết toàn dân tộc, trong mọi tiến trình dựng nước và giữ nước.
Trong đó bản sắc văn hóa là một trong những yếu tố cốt lõi tạo nên bản sắc dân tộc.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao những tâm huyết, đóng góp to lớn của nhà nghiên cứu Nguyễn Hải Liên cho sự nghiệp làm giàu kho tàng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Nhấn mạnh trong thời đại ngày nay, đáng sợ hơn cả là xâm lăng văn hóa, là mất gốc.
Thủ tướng cho rằng việc hiến tặng công trình tâm huyết và cũng là gia sản lớn nhất trong cuộc đời của nhà nghiên cứu Nguyễn Hải Liên cho nhà nước để phục vụ đông đảo nhân dân là thể hiện cụ thể và sống động nhất của tình yêu quê hương đất nước của ông.
Thủ tướng nhấn mạnh cam kết, công trình tâm huyết này sẽ tiếp tục được đầu tư bảo tồn, phát triển phổ biến và diễn xướng một cách thích đáng trong nhân dân.